Tại tỉnh Đồng Nai liên tiếp xảy ra tình trạng xe đưa đón làm rơi học sinh xuống đường.
Đáng nói là tình trạng xe đưa đón học sinh không bảo đảm an toàn đã được cảnh báo từ lâu.
Cơ quan chức năng thì đã vào cuộc, tuy nhiên những bất cập trong loại hình vận tải này thì vẫn còn tồn tại.
Mới đây nhất, ngày 29 tháng 11, một xe ô tô đưa đón học sinh ở huyện Trảng Bom đang lưu thông trên quốc lộ 1A.
Thì bất ngờ cốp sau bật mở khiến hai học sinh tiểu học rơi xuống đường bị xây sát.
Trước đó 3 ngày tại thành phố Biên Hòa cũng đã xảy ra một vụ ô tô đưa đón học sinh.
Trong lúc ôm cua thì cửa sau bung lên khiến ba em học sinh lớp 1 rơi xuống đường.
Tại Đồng Nai, loại hình xe đưa đón học sinh rất phát triển với hơn 1.000 xe đang hoạt động.
Để tránh những sự việc đáng tiếc do loại hình vận tải này gây ra, ngành giáo dục Đồng Nai sẽ triển khai nhiều giải pháp.
Phòng giáo dục cũng phải tổng hợp lại, làm việc với công an thành phố, huyện để.
Các đồng chí có nắm được các cái xe nào là hết hợp đồng.
Rồi xe nào chưa đầy đủ các điều kiện phương tiện.
Và chỉ có như thế thì nâng cao cái trách nhiệm của người đứng đầu các cơ sở giáo dục.
Thì tôi nghĩ là cái tình hình cái xe đưa rước học sinh nó sẽ có những cái cải thiện.
Từ đầu năm 2019 đến nay, ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đã tổ chức nhiều đợt thanh kiểm tra xe đưa đón học sinh.
Qua đó phát hiện hơn 350 xe vi phạm, trong đó phổ biến nhất là xe chở quá số người quy định.
đón trả học sinh tùy tiện, không bảo đảm chất lượng.
Tới đây cơ quan chức năng sẽ.
Mạnh tay chấn chỉnh loại hình vận tải này.
Tuy nhiên các bậc phụ huynh cũng cần nâng cao trách nhiệm.
Hoạt động của xe đưa đón học sinh ở Đồng Nai đã phát sinh những vụ việc đáng tiếc và vẫn tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Để đường đến trường của các em học sinh thực sự.
An toàn. Thiết nghĩ gia đình, nhà trường cần chung tay vào cuộc.
Ngành chức năng nên tăng chế tài, xử lý triệt để những trường hợp vi phạm.